Trên địa bàn tỉnh Phú Yên, do ảnh hưởng của mưa lớn trái mùa kết hợp với gió giật xảy ra trong đêm qua và rạng sáng nay.
Hàng chục tàu cá, hàng trăm lồng bè ươm tôm hùm và hàng ngàn hecta lúa mùa bị thiệt hại.
Công an tỉnh Phú Yên đã khẩn trương triển khai lực lượng, kịp thời có mặt tại các vùng thiên tai, hỗ trợ nhân dân.
Tại huyện Tuy An, những đợt sóng biển dữ dội đã đánh chìm và làm hư hại 20 tàu cá của ngư dân ở các xã An Hòa Hải.
An Ninh Đông, An Chấn, một người vẫn còn mất tích, hàng trăm lồng tôm hùm ươm của ngư dân bị sóng đánh hư hại, ước tính sơ bộ hàng chục tỷ đồng.
Sáng sớm nay, Công an huyện Tuy An đã cho dừng các công việc không cấp bách, huy động gần 70 cán bộ chiến sĩ các đội nghiệp vụ.
Khẩn trương đến các vùng bị thiên tai, phối hợp cùng bộ đội biên phòng, dân quân giúp dân kết nối dây thừng giằng neo, cẩu kéo tàu cá, đảm bảo an ninh trật tự.
Do sóng lớn, hoạt động cứu hộ gặp không ít khó khăn, địa phương đã huy động xe đào bánh xích đến hiện trường để phối hợp với lực lượng công an, biên phòng, dân quân và bà con ngư dân cẩu kéo tàu cá.
Tại thành phố Tuy Hòa, những sóng biển lớn đánh liên tục đã khiến gần 30 tàu cá neo đậu ven bờ biển Long Thủy, xã An Phú bị nhấn chìm hoặc lệch nghiêng.
Ngay từ sáng sớm, Công an thành phố Tuy Hòa đã chỉ đạo đội thanh niên xung kích gồm 20 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng lực lượng công an xã, dân quân địa phương và cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tuy Hòa nhanh chóng có mặt ở vùng bị thiên tai, giúp ngư dân cầu kéo tàu thuyền.
Do vẫn còn mưa to gió lớn, đến chiều ngày hôm nay, lực lượng công an Phú Yên vẫn tiếp tục sát cánh, phối hợp cùng với các lực lượng khác hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân vùng bị thiệt hại, khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.